Chùa Ngọc Hoàng hay còn gọi là Điện Ngọc Hoàng, Phước Hải Tự, tọa lạc tại số 73, đường Mai Thị Lựu, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là ngôi chùa cổ quen thuộc với người dân địa phương và khách du lịch với vẻ đẹp thu hút, là chốn cầu duyên linh thiêng.
Chùa Ngọc Hoàng được xây dựng vào đầu thế kỷ 20.
Ban đầu, đây là ngôi điện thờ Ngọc Hoàng Thượng Đế và sau này, vào năm 1982, chùa được tiếp quản bởi Hòa Thượng Thích Vĩnh Khương và chính thức thuộc về Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đến năm 1984 đổi tên thành Phước Hải Tự.
Kính thưa quý vị, khi mà nhắc đến các địa điểm du lịch tâm linh tại thành phố.

Chùa Ngọc Hoàng là một địa điểm không thể nào bỏ qua và ngôi chùa này hiện nay đã trở thành một địa điểm du lịch tâm linh nổi tiếng ở ngay khu vực ven sông Sài Gòn.
Ngôi chùa này thì xưa nay vẫn rất là nổi tiếng với sự linh thiêng về cầu duyên và cầu phước lành.
Chùa Ngọc Hoàng là địa điểm không thể bỏ qua khi du lịch thành phố Hồ Chí Minh, bởi vì bên cạnh yếu tố tâm linh.
Ngôi chùa này còn sở hữu vẻ đẹp kiến trúc Trung Hoa mỹ lệ, cổ kính.
Ngoài việc giữ lại những đặc trưng kiến trúc cổ, hoa văn, họa tiết, chùa còn được trang trí rực rỡ, khiến vẻ đẹp ở đây vô cùng thu hút.
Chùa ở đây thì họ kiểu hơi đan xen văn hóa kiểu chùa người Hoa vào ấy.
Ở ngoài Hà Nội thì sẽ thiên về kiểu miền Bắc hơn, các chùa miền Bắc hơn.
Em thích kiến trúc nhất là ngôi chùa này.
Em thấy nó hơi lai một xíu văn hóa của người Hoa vào ấy.
Là em thích rồi.
Điểm đặc biệt ở chùa này khác so với chùa khác là về thời gian.
Chùa này là chùa cổ, cũng được nhiều người Thành phố Hồ Chí Minh biết đến.
Và cũng đến đây rất là thường xuyên, cũng đông đúc.
Em thì cũng hay đến chùa Ngọc Hoàng ở đây.
Thường là mùng 1, 15 thì em đến.
Em thích ở chùa Ngọc Hoàng là tại vì nơi đây nó thoải mái, nó có nhiều cây xanh nè.
Rồi nó tạo cho mình một cái không khí rất là.
Thoải mái, an yên.
Với lại thường em đi đến chùa thì em cầu bình an sức khỏe cho gia đình của mình.
Tôi ấn tượng về kiến trúc văn hóa ở đây.
So với nước Úc thì thật sự là điều khác biệt lớn.
Đây là cơ hội để tôi cảm nhận văn hóa bản địa độc đáo.
Đây là điều mới mẻ để tôi cảm nhận nhiều hơn về văn hóa ở Việt Nam.
Chùa Ngọc Hoàng được công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia vào năm.

Sự linh thiêng cùng kiến trúc in đậm dấu ấn Trung Hoa cổ.
Chùa Ngọc Hoàng còn trở nên nổi tiếng hơn khi có đón Tổng thống Obama viếng thăm vào năm 2000.
Sau khoảng thời gian dài, chùa Ngọc Hoàng hiện nay đã trở thành một địa điểm du lịch nổi tiếng gần sông Sài Gòn.